Mưa lớn liên tục trong những ngày qua và hồ thủy lợi thủy điện thực hiện điều tiết xả lũ.
Nên từ trưa và chiều tối nay ngày 1 tháng 12, nhiều tuyến phố tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bị ngập trên diện rộng.
Riêng tại khu vực chợ Tam Kỳ bị ngập sâu, khiến việc buôn bán lưu thông qua khu vực này gặp nhiều khó khăn.
Mưa lớn kéo dài cùng với hồ thủy lợi Phú Ninh điều tiết xả lũ khiến nhiều tuyến đường bị ngập cục bộ.
Tại khu vực chợ Tam Kỳ ở phường Phước Hòa, nhiều nơi ngập sâu đến hơn 0,5 mét, khiến việc mua bán của nhân dân gặp khó khăn.
Nhiều kiosk quầy hàng buộc phải đóng cửa.
Còn tại thành phố Hội An, nhiều đường trong khu phố cổ Hội An đã bị ngập sâu từ 30 đến 40 cm.
Người dân phải dùng thuyền để đi lại.
Để bảo đảm an toàn, chính quyền thành phố Hội An đã cho học sinh ở một số khu vực nghỉ học trong 2 ngày, mùng 1 và mùng 2 tháng 12.
Hiện mực nước trên các sông Vu Gia, Thu Bồn và Tam Kỳ đang lên cao, đều ở mức trên báo động 3.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, mực nước trên các sông này lên xấp xỉ báo động 3.